Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại Trung Bộ vẫn là nơi có nền nhiệt độ cao nhất trên cả nước.
Khi mức nhiệt trưa chiều mai suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Vẫn duy trì ở ngưỡng là 34 đến 37 độ, có nơi vượt ngưỡng 37 độ và có nắng nóng gay gắt.
Nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí thấp nên nguy cơ xảy ra cháy nổ, cháy rừng bị đẩy lên cao.
Ngoài ra nắng nóng cũng dễ gây ra tình trạng kiệt sức do mất nước.
Vì vậy người dân tại đây cần có các biện pháp tránh nắng trong giờ cao điểm cũng như.
Đầy đủ vitamin, khoáng chất và nước để đảm bảo sức khỏe.
Xa nở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động trung bình.
Nên về chiều tối chỉ có mưa rào và rông rải rác.
Còn ban ngày trời có nắng gián đoạn với mức nhiệt độ ngày đêm tại Tây Nguyên là 20 ba mươi hai độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là 24 đến 34 độ.
Trở ra Bắc Bộ, rãnh áp thấp và hội tụ gió đều suy yếu nên cho đêm nay có mưa rông rải rác.
Riêng vùng núi cục bộ có mưa vừa.
Sang ngày mai, khu vực này sẽ có nắng nhiều hơn.
Nên mức nhiệt tăng lên ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam đến Nam cấp 3, cấp 4, nhiệt độ từ 26 đến 33 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội, mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối và đêm.
Có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.